Gần đây tại khu vực sông Sepol thuộc tuyến biên giới Việt Nam Lào, tình hình buôn lậu ngày càng gia tăng và có diễn biến rất phức tạp.
Hàng lậu được các đối tượng tập kết và cất giấu dọc bờ sông, chờ cơ hội để đưa vào nội địa.
Trước tình hình trên, thì lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã nỗ lực tăng cường lực lượng, lập các chốt chặn, tuần tra kiểm soát ngăn chặn hàng lậu, xâm nhập trái phép.
Trên nhiều đoạn sông Sepol nằm trên tuyến biên giới giữa Việt Nam và Lào, xen lẫn giữa những chiếc thuyền chở nông sản qua lại, nhiều thuyền vận chuyển hàng lậu cũng đang trực chờ để đưa hàng qua bên kia biên giới.
Còn trên tuyến đường bộ, các đối tượng dùng đủ mọi thủ đoạn để đưa hàng vào nội địa.
Những chiếc xe hạ tải này theo quy định chỉ được chở 8 tạ hàng hóa hợp pháp. Tuy nhiên các đối tượng đã bất chấp chở hơn 2 tấn đường kính lậu như thế này. Bằng hàng trên bến họ gửi người vài tạ.
Các cái điểm tập kết hàng hóa. Chúng tôi có một lực lượng cơ động 30 đồng chí để tổ chức tuần tra 24/24 để phát hiện và xử lý các vụ buôn lậu gian lận thương mại trên địa bàn biên giới. Từ đầu năm đến nay, lực lượng biên phòng Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ gần 130 vụ buôn lậu, xử phạt hơn 1,8 tỷ đồng. Các mặt hàng chủ yếu là đường kính, rượu bia các loại và thuốc lá.
Thực tế này cho thấy công tác chống buôn lậu trên tuyến biên giới đang diễn ra nhiều cam go, phức tạp, cần có sự tăng cường trong công tác phối hợp, tuần tra, kiểm soát, đấu tranh ngăn chặn hàng lậu xâm nhập vào nội địa của các cơ quan chức năng.